Tại hội nghị trực tuyến toàn quốc về công tác phòng chống thiên tai và tìm kiếm cứu nạn năm 2019.
Diễn ra vào chiều nay, Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc đã nhận định công tác phòng chống thiên tai.
Là nhiệm vụ thường xuyên, liên tục, hết sức khó khăn, phức tạp.
Và chưa bao giờ kết thúc trong lịch sử 4.000 năm dựng nước của Việt Nam.
Đảng, Nhà nước thường xuyên quan tâm tới công tác phòng chống thiên tai.
Thể hiện qua nhiều luật, nghị định đã được thông qua và cơ bản được áp dụng trong chỉ đạo điều hành.
Phát biểu tại hội nghị, Thủ tướng nhấn mạnh, những năm qua công tác dự báo, cảnh báo thiên tai ở nước ta.
Đã đạt được nhiều tiến bộ đáng ghi nhận, chất lượng dự báo thời tiết thiên tai được cải thiện rõ rệt.
Với mức độ chính xác hơn, sát thực tế hơn và thường xuyên được cập nhật, góp phần ứng phó kịp thời.
Giảm thiểu thiệt hại do thiên tai gây ra.
Đến công tác dự báo, cảnh báo thiên tai đã có tiến bộ, chất lượng dự báo được cải thiện.
Hệ thống trạm quan trắc khí tượng thủy văn quốc gia tiếp tục được đầu tư theo hướng hiện đại.
Với 8 trạm radar thời tiết, hệ thống khí tượng thủy văn chuyên dùng bước đầu được hình thành và phát triển.
Tôi nói năm nay hạn mặn như vậy nhưng vẫn được mùa, số thiệt hại chỉ có 7,2%. Tôi nhớ con số y như vậy ở đồng bằng sông Cửu Long. Bởi vì chúng ta dự báo sớm, cho nên cái tháng 9 chúng tôi đã cùng anh Xuân Cường, các anh Dũng đây đã có cuộc họp về chuyển thời vụ cần thiết ở đồng bằng sông Cửu Long. Cho nên nó giảm hẳn công việc. Chúng ta đã chuyển trăm nghìn nữa. Cho nên là gieo sạ sớm cũng phải chuyển dịch cơ cấu nên ít bị thiệt hại.
Thủ tướng cũng chỉ ra những hạn chế trong công tác phòng chống thiên tai.
Đó là hệ thống văn bản pháp luật, cơ chế chính sách còn chưa đầy đủ, còn bất cập.
Nguồn lực đầu tư còn thấp so với yêu cầu, công tác dự báo, cảnh báo, theo dõi, giám sát.
Cơ sở dữ liệu, trang thiết bị và công cụ hỗ trợ, khả năng chống chịu của công trình phòng chống thiên tai còn nhiều bất cập.
Chúng ta còn nhiều trọng điểm về đê điều, hồ chứa sạt lở sung yếu, nhà dân nằm trong khu vực nguy hiểm.
Nhiều vị trí trọng yếu đang đầu tư dở dang mà chúng ta cần phải quan tâm ngay hôm nay và tiếp tục trong năm đấy.
Ví dụ như là sạt lở đồi Ông Tượng ngay chân đập Hòa Bình, 237 vị trí trên đê quốc gia.
200 hồ chứa nước sung yếu, 402 trọng điểm sạt lở bờ sông, bờ biển, nhất là khu vực.
Đê Biển Đông thuộc các tỉnh đồng bằng sông Cửu Long.
Rất là nhức nhối khi mà chúng ta thấy cái sạt lở nghiêm trọng ở một số tỉnh như là Bạc Liêu, như là Kiên Giang.
Đặc biệt là Cà Mau, chúng ta thấy An Giang.
Chúng ta phải tìm ra một phương thức công trình và phi công trình để xử lý vấn đề này chưa rốt ráo, chưa quyết liệt.
Phương tiện trang bị cứu hộ cứu nạn còn hạn chế, tiếp cận địa bàn chậm trong trường hợp phức tạp.
Thời gian kéo dài hoặc không thể cứu hộ.
Quyền ở tỉnh Thanh Hóa có nêu đấy, bản Sa Ná Thanh Hóa vào tháng 9 vừa qua.
Hết đường, không có đường lên không chị, phải dùng.
Tôi yêu cầu phải hai đầu đều tiến công xúc đất để mở rộng đường để mà cứu dân.
Trực thăng có thể trực tiếp cứu hộ cho dân.
Cũng cần thiết phải tập dụng những cái công cụ hiện đại mà cứu dân tốt hơn.
Rồi các cái chế tài xử lý vi phạm.
Hôm nay có các anh bên Quốc hội đây, Bộ Nông nghiệp phải rà lại.
Để xử lý.
Nghiêm những trường hợp vi phạm luật đê điều, luật phòng chống thiên tai.
Về nhiệm vụ thời gian tới, Thủ tướng nêu rõ.
Phòng chống thiên tai là nhiệm vụ thường xuyên phải được quán triệt của cấp ủy, chính quyền và người dân.
Năm nay có nhiều bất thường thời tiết, Việt Nam có 11 đến 13 cơn bão, hạn hán sau mưa lũ.
Thủ tướng đề nghị cùng với thách thức trong phòng chống dịch covid.
Thì phải coi bất thường của thời tiết thiên tai trong năm nay là việc cần phải nỗ lực hơn.
Các ngành, các địa phương phải chủ động ra soát, dự báo.
Xây dựng phương án ứng phó đối với từng loại hình thiên tai, sự cố có thể xảy ra trên địa bàn.
Và thuộc phạm vi quản lý của mình để khi xảy ra thiên tai sự cố.
Chủ động triển khai ứng phó, không để chủ quan ở bất cứ cấp nào, khâu nào.
Không được lúng túng trong chỉ đạo phòng chống thiên tai.
Sẵn sàng ứng phó quyết liệt, khắc phục hậu quả với mục tiêu an toàn của người dân là hàng đầu.
Đảm bảo nước ngọt cho người dân vùng hạn mặn.